Kính thưa quý vị, ngày 18 tháng 10, tỉnh Lâm Đồng ghi nhận ca tử vong đầu tiên là bệnh nhân nữ 76 tuổi.
Sau quá trình điều trị nhiễm Covid-19 tại Bệnh viện Nhi Lâm Đồng.
Bệnh nhân này có dịch tễ thuộc chùm ca bệnh tại làng hoa Vạn Thành, phường 5, thành phố Đà Lạt.
Bệnh nhân này có tiền sử nhiều bệnh nền, tăng huyết áp, đái tháo đường 2, cắt cụt cẳng chân phải do biến chứng đái tháo đường.
Nhồi máu não nhiều lần, liệt tứ chi, nằm một chỗ nhiều năm nay.
Từ ngày 10 tháng 10 đến ngày 17 tháng 10, bệnh nhân được chăm sóc điều trị tích cực.
Sáng ngày 17 tháng 10, tình trạng sức khỏe của bệnh nhân đột ngột tiến triển nặng.
Đến chiều ngày 17 tháng 10, bệnh nhân đã tử vong. Nguyên nhân tử vong được chẩn đoán biến chứng nặng của đái tháo đường.
Di chứng nhồi máu não, nhồi máu cơ tim cũ, tăng huyết áp, suy kiệt, nhiễm Covid-19.
Như vậy, tính đến ngày 18 tháng 10, Lâm Đồng có tổng số 452 ca Covid-19.
Trong đó đang cách ly điều trị 168 ca, 286 ca đã ra viện và một ca tử vong.